Kết thúc quý 1 năm 2018, những triển vọng lạc quan được dự báo cho ngành chăn nuôi từ cuối năm 2017 vẫn chưa thành hiện thực.
Chăn nuôi là lĩnh vực duy nhất có mức tăng trưởng thấp hơn kế hoạch được giao trong 3 tháng đầu năm.
Tình hình chăn nuôi lợn chưa khởi sắc là do giá vẫn ở mức thấp, nhiều nơi vẫn đang tiếp tục giảm đàn và thậm chí là treo chuồng.
Lối thoát được ngành chăn nuôi mong đợi nhất là làm sao xuất khẩu được thịt lợn.